Thưa quý vị, chiều ngày hôm nay tại thủ đô Viêng Chăn của Lào đã diễn ra phiên toàn thể thứ hai.
Và lễ bế mạc hội nghị cấp cao Quốc hội ba nước Campuchia, Lào, Việt Nam lần thứ nhất.
Hội nghị cấp cao Quốc hội Campuchia, Lào, Việt Nam lần thứ nhất đã thành công tốt đẹp.
Thông qua tuyên bố chung về tăng cường vai trò của nghị viện trong thúc đẩy hợp tác toàn diện giữa Campuchia, Lào, Việt Nam.
Ba chủ tịch Quốc hội đã ký tuyên bố chung tái khẳng định cam kết mở rộng và làm sâu sắc hơn nữa.
Quan hệ hợp tác và đối tác nghị viện nhằm duy trì và bảo vệ sự hợp tác chặt chẽ cùng có lợi giữa Quốc hội Campuchia, Lào, Việt Nam.
Qua đó thúc đẩy hợp tác trên các lĩnh vực chính trị, an ninh, quốc phòng, văn hóa, kinh tế.
Vì sự phát triển kinh tế xã hội của ba nước, thực hiện mạnh mẽ vai trò giám sát của Quốc hội.
Trong việc giải quyết các vấn đề còn tồn tại vì lợi ích chung của người dân trong khu vực tam giác phát triển Campuchia, Lào, Việt Nam và ba nước.
Tuyên bố chung cũng thể hiện sự nhất trí của ba quốc hội về các ưu tiên hợp tác trong ba trụ cột về chính trị.
Đối ngoại, quốc phòng an ninh và kinh tế văn hóa xã hội.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ phát biểu đánh giá cao nội dung tuyên bố chung của hội nghị.
Khi đề cập đến các vấn đề quan tâm chung của ba nước hiện nay.
Đồng thời khẳng định quyết tâm của các cơ quan nghị viện đồng hành cùng chính phủ thúc đẩy hợp tác trong các lĩnh vực.
Giám sát chặt chẽ việc thực hiện các thỏa thuận đã ký vì lợi ích của nhân dân ba nước.
Tại lễ bế mạc, thay mặt Quốc hội Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã nhận bàn giao từ Quốc hội Lào.
Trọng trách nước chủ nhà Hội nghị cấp cao Quốc hội Campuchia, Lào, Việt Nam lần thứ hai dự kiến tổ chức năm 2025.
Nhân dịp tháp tùng đồng chí Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ tham dự hội nghị cấp cao Quốc hội ba nước Campuchia, Lào và Việt Nam.
Kết hợp thăm và làm việc tại Lào.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an do đồng chí Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến chào xã giao đồng chí Đại tướng Vi Lay Lạ Khăm Phong.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Công an Lào và hội đàm với đồng chí Thượng tướng Công Thong Phong Vi Chít.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Lào vào sáng ngày hôm nay tại trụ sở Bộ Công an Lào.
Hoan nghênh đoàn đồng chí Thứ trưởng Lương Tam Quang đến thăm và làm việc với Bộ Công an Lào.
Đồng chí Bộ trưởng Vi Lay Lạ Khăm Phong ghi nhận, đánh giá cao kết quả hợp tác tốt đẹp giữa hai bộ trong thời gian qua.
Trên cơ sở kế hoạch hợp tác giữa hai bộ.
Trong bối cảnh Lào đảm nhiệm vai trò Chủ tịch luân phiên ASEAN năm 2025.
Bộ trưởng Vi Lay Lạ Khăm Phong đề nghị Bộ Công an Việt Nam tiếp tục tích cực hỗ trợ Lào bảo đảm an ninh an toàn.
Cho các hoạt động, các sự kiện chính trị tổ chức tại Lào, đồng thời đẩy mạnh triển khai các dự án hỗ trợ Bộ Công an Lào.
Gồm dự án hệ thống quản lý dân cư và căn cước công dân, dự án xây dựng trung tâm cai nghiện ma túy.
Ngoài ra, tích cực chỉ đạo công an các đơn vị địa phương hai nước triển khai có hiệu quả nội dung biên bản.
Hợp tác an ninh và hợp tác phòng chống tội phạm.
Thay mặt đoàn đại biểu, Thứ trưởng Lương Tam Quang trân trọng gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất của Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam tới đồng chí Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Vi Lay Lạ Kham Phong.
Cũng như các đồng chí lãnh đạo, tướng lĩnh, cán bộ chiến sĩ Bộ Công an Lào cùng gia đình nhân dịp Quốc khánh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đồng chí Thứ trưởng Lương Tam Quang cũng đã báo cáo đồng chí Bộ trưởng Vi Lay Lạ Khăm Phong về kết quả buổi hội đàm với đồng chí Thứ trưởng Công Thong Phong Vi Chít.
Và khẳng định sẽ quan tâm chỉ đạo các đơn vị chức năng của Bộ Công an Việt Nam để triển khai hiệu quả hợp tác giữa hai bộ.
Trước đó, tại buổi hội đàm giữa hai thứ trưởng, đồng chí Thứ trưởng Công Thong Phong Vi Chít đã trao đổi khái quát về kết quả triển khai.
Thực hiện kết quả hội nghị hợp tác an ninh lần thứ 13 giữa hai bộ vừa qua, trong đó tập trung vào các hoạt động trao đổi thông tin.
Tổ chức tập huấn ngắn hạn về công tác bảo đảm an ninh trật tự, phối hợp nắm bắt hoạt động của các thế lực thù địch chống phá quan hệ hai nước.
Về việc hỗ trợ công tác bảo đảm an ninh cho các hoạt động trong năm Chủ tịch luân phiên ASEAN 2024 của Lào.
Đồng chí Thứ trưởng Công Thong đề nghị Bộ Công an Việt Nam cử chuyên gia sang đào tạo tập huấn, bảo đảm an ninh trật tự.
Các sự kiện chính trị quan trọng của Lào trong năm 2000.
Đồng chí Thứ trưởng Lương Tam Quang gửi lời chúc mừng Quốc khánh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Và chuyển lời chúc sức khỏe đến các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an Lào.
Đồng chí Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận và thống nhất những nội dung kiến nghị hợp tác của đồng chí Thứ trưởng Công Thong.
Đồng thời khẳng định Bộ Công an Việt Nam sẽ hỗ trợ tối đa trong điều kiện cho phép để phía Lào hoàn thành tốt công tác bảo đảm an ninh an toàn cho năm Chủ tịch ASEAN 2020.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Lương Tam Quang cũng đề nghị hai bên tiếp tục phối hợp, cụ thể hóa kế hoạch hợp tác năm 2024.
Đã được hai bộ trưởng ký kết vào ngày 29 tháng 9 năm 2023 tại Lào.
Tiếp tục phát huy các dự án đã hoàn thành và triển khai hoàn thiện các dự án mới do Bộ Công an Việt Nam hỗ trợ Bộ Công an Lào.
Trong khuôn khổ chương trình của Chủ tịch Quốc hội, đồng chí Thứ trưởng Lương Tam Quang cũng đã tháp tùng Chủ tịch Quốc hội.
Thăm Học viện Chính trị Công an Lào và Đại sứ quán Việt Nam tại.

Ngày hôm nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi làm việc với bà Rina Soemano, Thứ trưởng điều phối chính sách ngoại giao.
Bộ Điều phối các vấn đề chính trị, pháp lý và an ninh nước Cộng hòa Indonesia.
Cùng dự có ngài Rudolf Albert Rodiza, Thứ trưởng Trật tự công và Điều phối an ninh nước Cộng hòa Indonesia.
Chào mừng bà Rina Soemano cùng đoàn đại biểu Indonesia tới thăm và làm việc với Bộ Công an Việt Nam.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng bày tỏ vui mừng.
Nhận thấy trong những năm qua, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan chức năng Indonesia.
Không ngừng được tăng cường, củng cố và phát triển.
Điều đó được thể hiện sinh động thông qua hợp tác trao đổi đoàn cấp cao.
Tăng cường chia sẻ thông tin phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, trong đó bao gồm tội phạm mua bán người.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh, tội phạm mua bán người đã trở thành vấn đề toàn cầu.
Một trong những thách thức an ninh phi truyền thống của tất cả các quốc gia.
Do đó, hợp tác quốc tế và hợp tác khu vực về phòng chống mua bán người là nhu cầu thiết yếu.
Tại buổi làm việc, hai bên đã chia sẻ, trao đổi, thảo luận các vấn đề liên quan đến công tác phòng chống tội phạm mua bán người.
Hợp tác quốc tế và khu vực về phòng chống mua bán người.
Hai bên thống nhất sẽ phối hợp ký kết các văn bản hợp tác cụ thể như thúc đẩy ký kết.
Đàm phán hiệp định song phương về phòng chống mua bán người, tích cực phối hợp hỗ trợ lẫn nhau để hoàn thiện luật pháp quốc gia.
Phối hợp tổ chức tập huấn, đào tạo và bồi dưỡng phòng chống tội phạm mua bán người, hỗ trợ và chia sẻ kinh nghiệm, kỹ thuật nghiệp vụ trong lĩnh vực này.
Trân trọng cảm ơn Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã dành thời gian làm việc với đoàn công tác.
Thứ trưởng Rina Soemano khẳng định phía Indonesia luôn sẵn sàng phối hợp với Bộ Công an Việt Nam để giải quyết vấn nạn mua bán người.
Bà cho biết, Bộ điều phối các vấn đề chính trị, pháp lý và an ninh nước Cộng hòa Indonesia nói riêng.
Các cơ quan chức năng Indonesia nói chung mong muốn tiếp tục thúc đẩy và tăng cường mối quan hệ hợp tác chặt chẽ hơn nữa với Bộ Công an Việt Nam.
Nhằm làm sâu sắc thêm mối quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.
Chiều nay tại Hà Nội, Văn phòng Chính phủ đã tổ chức buổi họp báo Chính phủ để thông tin tới các cơ quan báo chí.
Về tình hình kinh tế xã hội tháng 11 năm 2023 cùng các vấn đề dư luận xã hội quan tâm.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Văn Sơn.
Người phát ngôn của chính phủ chủ trì buổi họp báo.
Cùng dự buổi họp báo có đại diện lãnh đạo các bộ ngành liên quan.
Cùng đông đảo các phóng viên, các cơ quan thông tấn báo chí trong nước và quốc tế.
Liên quan đến sự việc nhóm học sinh hành hung chửi bậy giáo viên dạy nhạc tại tỉnh Tuyên Quang gây bức xúc trong dư luận mấy ngày qua.
Tại buổi họp báo, ông Hoàng Minh Sơn, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Quan điểm và các giải pháp để không tái diễn những sự việc tương tự.
Ngay ngày hôm qua thì Bộ cũng đã có cái văn bản gửi Ủy ban Nhân dân tỉnh Tuyên Quang.
Đề nghị và yêu cầu là Ủy ban nhân dân tỉnh phải tiếp tục chỉ đạo để xác minh làm rõ vụ việc.
Việc xảy ra tất cả chúng ta đều đọc báo chí đều thấy cái mức độ nghiêm trọng.
Việc này không thể chấp nhận được, chúng ta đều thấy như vậy.
Việc đầu tiên phải làm rõ cái nguyên nhân, làm rõ trách nhiệm của các bên liên quan.
Tìm hiểu vấn đề một cách khách quan, thấu đáo, đầy đủ cái sự việc.
Trên cơ sở đó thì phải có những biện pháp để xử lý nghiêm.
Nếu trách nhiệm của giáo viên, nếu cái trách nhiệm liên quan tới nhà trường.
Liên quan tới lãnh đạo nhà trường, những gì liên quan tới học sinh.
Rồi cả trách nhiệm của cả phụ huynh.
Phải xem xét tổng thể để có những cái biện pháp xử lý trước mắt.
Cần thiết để chấn chỉnh.
Liên quan đến quan điểm của Bộ Giáo dục và Đào tạo về ý tưởng đưa học thêm.
Dạy thêm là ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Trong khi đa số giáo viên là những người nhỏ lẻ.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Hoàng Minh Sơn cho biết.
Trước kia, luật đầu tư đã có quy định dạy thêm học thêm là ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Vì vậy, Bộ đã có thông tư quy định về việc này.
Việc dạy thêm học thêm thì cũng không thể cấm được.
Hiện nay không có văn bản nào cấm cả.
Mà đã không cấm, chúng ta thấy trong thực tế thì rất nhiều vấn đề xảy ra.
Mà tất cả chúng ta đều quan tâm.
Chúng ta đều là cũng có thể là phụ huynh.
Bây giờ con mình học ở đâu?
Học nội dung thế nào?
Rồi học phí ra sao.
Chính quyền địa phương cũng phải xem xét là nội dung học thế nào.
Có đảm bảo công khai minh bạch không?
Rồi liên quan đến ngay cả câu chuyện là đã là kinh doanh thì phải có những cái điều kiện.
Và có những cái liên quan đến trách nhiệm.
Thì chúng tôi cho rằng là việc mà đưa vào cái việc là một cái ngành nghề kinh doanh có điều kiện là cần thiết.
Cũng tại buổi họp báo, đại diện các bộ ngành đã trả lời câu hỏi của các phóng viên.
Liên quan đến các vấn đề được dư luận quan tâm như tình hình cung ứng vaccine.
Vấn đề liên quan đến biểu giá điện sinh hoạt.
Tại buổi họp báo, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Văn Sơn đã thông báo.
Một số nội dung tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 11 năm 2000.
Diễn ra cùng ngày dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Thưa quý vị, năm 2018, tỉnh Kon Tum là địa phương đầu tiên trong cả nước.
Được Bộ Công an chọn thí điểm bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Cuối tháng 11 vừa qua thì tỉnh Kon Tum đã trở thành địa phương đầu tiên trong cả nước.
Bố trí đủ điều tra viên ở công an cấp xã tại 102 trên 102 đơn vị xã, phường, thị trấn trên địa bàn tỉnh.
Sau 5 năm tỉnh Kon Tum triển khai tăng cường công an chính quy về cơ sở.
Thực tiễn cho thấy đây là chủ trương đúng đắn, tạo chuyển biến về tình hình an ninh trật tự trên nhiều mặt.
Đặc biệt tại các xã biên giới trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Câu chuyện tại xã biên giới Pờ Y, xã đầu tiên thực hiện tăng cường công an chính quy của tỉnh này.
Là người sinh ra và lớn lên ở xã Pờ Y, đối với bà Y San, dù bận rộn với công việc nương rẫy.
Nhưng luôn tích cực tham gia các hoạt động xây dựng thôn bản, đặc biệt là các buổi phổ biến hướng dẫn của lực lượng công an.
Bởi bà luôn mong ước vùng biên giới mà gia đình bà nhiều đời gắn bó này sẽ ngày càng phát triển, ngày càng bình yên.
Từ trước đến nay thì nó rất là rắc rối, từ hồi công an chính quy bây giờ quan tâm bà con rất là nhiều.
Ví dụ có cái việc.
Ngày xưa rượu chè bè bẹt này, với lại tội phạm ma túy, với lại giờ đánh nhau.
Hay là trẻ con ngày xưa đấy, trẻ con rất là nhiều.
Công an trên chính quy là phổ biến bây giờ cho bà con ai cũng hiểu.
Xuống làng xuống xóm thì phổ biến cho bà con rất là nhiều hiểu.
Và lại có việc gì các anh xuống rất là nhanh.
xã biên giới p i
Xã biên giới Pờ Y.
Nằm ở ngã ba Đông Dương, giáp Lào và Campuchia, vốn là địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Đặc biệt là tội phạm ma túy gây ra nhiều hệ lụy về đời sống và an ninh trên địa bàn.
Ngay khi lực lượng công an chính quy tăng cường về xã đã chủ động nắm tình hình, tham mưu cho cấp ủy chính quyền.
Đưa ra những quyết sách đúng và trúng về công tác an ninh trật tự.
Tích cực phối hợp triển khai các biện pháp, tạo ra nhiều chuyển biến rõ nét ở địa phương. Đã chủ động tích cực tham mưu cho cấp.
nằm ở ngã ba đông dương giáp lào và campuchia vốn là địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự
Trong hệ thống công an 4 cấp, công an xã, thị trấn đóng vai trò quan trọng khi tiếp nhận thông tin, xử lý vụ việc, đảm bảo an ninh trật tự ngay từ đầu, từ cơ sở.
Đối với địa bàn xã biên giới trước đây là địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự như Pờ Y.
Thì điều này lại càng quan trọng hơn để góp phần đảm bảo an ninh trên toàn tuyến biên giới và giữ vững ổn định lâu dài sau khi chuyển hóa địa bàn thành công.

Trở về sau biến cố, cậu bé giờ đây đã khỏe mạnh và trở lại công việc học tập bình thường.
Với em, Thượng úy Trần Hữu Tuyết giờ đã trở thành người thân trong gia đình.
với em thượng úy trần hữu tuyết giờ đã trở thành người thân trong gia đình
đồng thời thượng úy trần hữu tuyết đã trở thành người thân trong gia đình

trú tại phường an thới quận bình thủy hai năm sáu tháng tù giam về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ
tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ
Lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo cáo trạng, từ khoảng tháng 1 năm 2022, Lê Minh Thể thường xuyên tham gia mạng xã hội Facebook.
Với hai tài khoản Minh Thể và Lê Minh Thể để live stream, chia sẻ nhiều video clip, bài viết.
Có nội dung xuyên tạc, bịa đặt, sai sự thật, xúc phạm đến uy tín danh dự và nhân phẩm.
Của đội ngũ cán bộ lãnh đạo Đảng, Nhà nước, chính quyền, ảnh hưởng tiêu cực nghiêm trọng.
Đối với tình hình an ninh trật tự và an toàn xã hội.
Các cáo trạng xác định các hành vi của bị cáo thực hiện là nguy hiểm cho xã hội.
Xâm phạm đến trật tự quản lý hành chính nhà nước, lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp.
Của tổ chức cá nhân được pháp luật bảo vệ, làm ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự tại địa phương.
Qua các tài liệu có trong hồ sơ vụ án, căn cứ và kết quả xét hỏi tranh tụng tại phiên tòa.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo mức án trên.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Củ Chi, tp Hcm.
Đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Minh Phúc.
Tự Thích Tâm Phúc sinh năm 1983, nơi thường trú ấp Láng Cát, xã Tân Phú Trung, huyện Củ Chi.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trước đó tháng 6 năm 2023, Công an huyện Củ Chi tiếp nhận tin báo của người dân.
Về việc bị Nguyễn Minh Phúc lừa đảo chiếm đoạt tài sản, mặc dù không có chức năng.
Để làm thủ tục tách thửa đất và cũng không có mối quan hệ nào để có thể làm thủ tục tách thửa đất.
Nhưng Phúc vẫn nhận lời thỏa thuận với bị hại chi phí làm thủ tục tách thửa đất là 135 triệu đồng.
Phúc nhận trước 70 triệu đồng. Sau đó Phúc đặt làm hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Qua ứng dụng mạng xã hội, Phúc đưa cho bị hại một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả để tạo lòng tin.
Đồng thời tiếp tục cất giữ một giấy chứng nhận giả và một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất thật.
Đợi khi nào đưa hết số tiền còn lại là 65 triệu đồng sẽ tiếp tục đưa giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả thứ hai.
Tuy nhiên, sau khi biết hành vi phạm tội đã bị phát hiện, Phúc đã trốn sang Thái Lan.
Tháng 11 năm 2023, ngay khi Phúc về Việt Nam, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Củ Chi đã triệu tập Phúc làm việc.
Sau nhiều lần quanh co chối tội thì Phúc đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội vừa khởi tố và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Hoành.
Trú tại huyện Quốc Oai để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình điều tra bước đầu cho thấy Nguyễn Văn Hoành với chức danh là Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần HP 102 Việt Nam.
Đã đứng ra nhận mua hộ thiết bị quảng cáo cho khách hàng để đầu tư cho công ty cổ phần HP 102 Việt Nam thuê hoạt động kinh doanh.
Theo đó, trên 8.000 khách hàng đã ký kết hợp đồng đầu tư tương ứng với 40.000 thiết bị quảng cáo.
Thực tế Hoành chỉ mua khoảng 800 chiếc TV và cài đặt phần mềm để chạy quảng cáo.
Cơ quan công an xác định số tiền khách hàng đã nộp vào tài khoản cá nhân của Nguyễn Văn Hoành.
trong hai năm hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi là gần sáu mươi tỷ đồng